Không chỉ đóng quân ở những địa hình hiểm trở để ngăn chặn vượt biên trái phép.
Những điểm chốt chống dịch của bộ đội biên phòng Nghệ An còn phải luôn nêu cao cảnh giác.
Đề phòng thú rừng tấn công bất cứ lúc nào, nhất là voi rừng.
Theo những người dân ở khu vực biên giới huyện Anh Sơn.
Ở trên địa bàn có những đàn voi rừng rất hung dữ.
Chúng sẵn sàng tấn công bất cứ vật cản gì trên đường di chuyển.
Người dân đã nhiều lần chứng kiến đàn voi phá hoại cây cối, hoa màu của nhân dân.
Để bảo đảm an toàn cho lực lượng phòng chống dịch.
Cán bộ chiến sĩ trực chốt đồn biên phòng Trúc Sơn đã dùng dây trăng xung quanh chốt chống dịch.
Giữa các khoảng dây có treo các chiếc chuông cảnh báo.
Để khi đàn voi xâm nhập, chạm vào các sợi dây, những chiếc chuông sẽ phát ra tiếng kêu.
Qua đó anh em phát hiện và chủ động đề phòng voi rừng tấn công.